Sáng nay 17 tháng 7, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Đã chủ trì lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Thượng tướng Sẻn Nuôn Say Nha Lạt, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào.
Dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 7.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Phát biểu tại buổi hội đàm, đồng chí Sẻng Nuôn Say Nha Lạt nhấn mạnh.
Chuyến thăm lần này của đoàn là sự tiếp nối truyền thống tốt đẹp hai bên.
Cũng như thắt chặt mối quan hệ lập pháp giữa hai cơ quan.
Gửi lời chúc mừng thành công của kỳ họp thứ 5 của Quốc hội Việt Nam.
Với nhiều dự án luật được xem xét thông qua.
Đồng chí Sẻng Nuôn Say Nha Lạt cũng thông báo về kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 8 của Lào.
Đây là kỳ họp có nhiều nội dung quan trọng về kinh tế xã hội của Lào đã được xem xét.
Nhiều dự án luật quan trọng được thông qua.
Đoàn đại biểu Quốc hội Lào kiến nghị hai bên cùng nhau giải quyết vấn đề di cư tự do tại vùng biên.
Kết hôn không giá thú, cũng như thúc đẩy việc trao đổi kinh nghiệm lập pháp giữa hai quốc gia.
Cũng tại hội đàm, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã thông tin với đoàn đại biểu Lào.
Về hoạt động lập pháp cũng như công tác đối ngoại của Quốc hội trong những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Phó Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Việt Nam rất coi trọng mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Hai cơ quan lập pháp.
Trong thời gian tới, Quốc hội hai nước tăng cường phối hợp giám sát việc thực hiện các thỏa thuận.
Mà chính phủ, các bộ ngành địa phương hai bên đã ký kết, ủng hộ nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Phối hợp chuẩn bị Hội nghị Quốc hội ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia vào cuối năm nay.